Việt Nam nhập siêu 1,8 tỷ đô la Mỹ trong nửa đầu tháng 5 là số liệu vừa được Tổng cục Hải quan công bố trong tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Đây là mức nhập siêu cao nhất của Việt Nam kể từ đầu năm đến nay, tính đến giữa tháng 5, lũy kế nhập siêu lên đến trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể là trong nửa đầu tháng 5, xuất khẩu của Việt Nam đạt gần 9,7 tỷ đô la Mỹ, trong khi nhập khẩu lên tới trên 11,5 tỷ đô la Mỹ.
So với nửa cuối tháng 4 vừa qua, kim ngạch xuất khẩu giảm 9,5%, trong khi nhập khẩu lại tăng hơn 10% và khiến cho mức nhập siêu tăng đột biến.